Nhằm tạo điều kiện cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn được đến lớp, vừa qua đồn biên phòng Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã nhận nuôi 8 em học sinh thuộc diện khó khăn của xã biên giới Bản Lầu đến khi các em trưởng thành.
Đây cũng là một trong những nội dung của chương trình Nâng bước em tới trường do Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát động.
Theo đó, mỗi em học sinh sẽ được đồn hỗ trợ 500.000 đồng cho đến khi các em đủ 18 tuổi và định hướng phát triển cho các em trở thành người có ích cho xã hội.
Đây là việc làm thiết thực nhằm chia sẻ giúp đỡ cho các em học sinh ở khu vực biên giới có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được đến trường học tập trong chương trình Nâng bước em tới trường do Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát động.
Ngoài việc được hỗ trợ tiền, các em còn được nhận nhiều món quà khác do các cán bộ chiến sĩ và những nhà hảo tâm quyên góp hàng tháng.
Việc nhận nuôi các em có hoàn.
Cảnh khó khăn đã thể hiện nghĩa cử cao đẹp của những người lính bộ đội Cụ Hồ, tăng cường tình đoàn kết gắn bó giữa các cán bộ, chiến sĩ biên phòng với nhân dân vùng biên giới, giúp các em vững bước trên đường đến trường, góp phần tích cực phát triển xây dựng vùng biên giới bền vững, ổn định và giữ gìn an ninh biên giới.